Hồ Chí Minh. Ngày 27 tháng 5, Hùng quay về Quảng Nam thì bị lực lượng công an bắt giữ. Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Thanh Hùng mức án tử hình và phải bồi thường cho gia đình của bị hại tổng cộng 145 triệu đồng.